Ban chấp hành Đảng bộ thành phố Hà Nội khóa 16 đã tổ chức hội nghị Ban chấp hành Đảng bộ thành phố lần thứ 7.
Đến dự có đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Thảo luận tại hội nghị, các đại biểu đều thống nhất cao với báo cáo được nêu và đánh giá cao sự tập trung chỉ đạo quyết liệt.
Đổi mới trong cách nghĩ và cách làm của Đảng bộ thành phố Hà Nội.
Đã tạo thuận lợi cho người dân nâng cao đời sống văn hóa tinh thần, vật chất, bộ mặt văn minh trật tự đô thị đổi thay rất nhiều.
Thu hút nhiều khách du lịch đến với Hà Nội.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội nhấn mạnh.
Với tinh thần đoàn kết, nỗ lực, quyết tâm của cả hệ thống chính trị, sự đồng thuận của các tầng lớp nhân dân thủ đô.
Đảng bộ thành phố đã lãnh đạo, chỉ đạo tổ chức thực hiện nhiệm vụ chính trị năm 2016 đạt được những kết quả tích cực, toàn diện.
Trên các lĩnh vực, kinh tế thủ đô đã vượt qua khó khăn, phục hồi và có mức tăng trưởng khá.
Thu ngân sách nhà nước trên địa bàn cũng đã đạt được gần 176 nghìn tỷ, tăng 3,8% so với kế hoạch.
Trân trọng những kết quả đạt được trong năm 2016, năm đầu thực hiện nghị quyết Đại hội.
Chúng ta còn băn khoăn và trăn trở với những việc còn tồn tại, những việc chưa làm được, còn yếu kém.
Như các báo cáo và các ý kiến đã phát biểu.
từ những việc làm được và chưa làm được của năm hai nghìn mười sáu
Chúng ta thêm nhiều bài học quý báu cho công tác chỉ đạo điều hành và tổ chức thực hiện.
Và làm cơ sở cho năm 2017 và những năm tiếp theo.
Phát huy những kết quả đã đạt được, Đảng bộ thành phố Hà Nội quyết tâm phấn đấu hoàn thành kế hoạch đã đề ra.
Trong năm 2017 và những năm tiếp theo, trên cơ sở tiếp tục đổi mới mạnh mẽ trong cách nghĩ và cách làm.
Tạo điều kiện thuận lợi cho người dân nâng cao đời sống vật chất, tinh thần cũng như tạo chuyển biến lớn.
Trong bộ mặt văn minh đô thị.